Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam cho biết, với sự hỗ trợ tích cực của Viện Pasteur Nha Trang.
Đến nay, đơn vị đã hoàn thành lắp ráp và đưa vào vận hành hệ thống máy xét nghiệm RT-PCR.
Kịp thời phục vụ công tác xét nghiệm SARS-CoV-2 trên địa bàn tỉnh.
Hệ thống máy xét nghiệm RT-PCR gồm máy tách chiết tự động, máy đọc RT-OCR, máy ly tâm lạnh.
Tủ an toàn sinh học giúp xét nghiệm sinh học phân tử phát hiện SARS-CoV-2 trong mẫu bệnh.
Từ các đối tượng nhiễm và nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2 nhanh chóng, chính xác.
Được biết, để vận hành tốt hệ thống, Viện Pasteur Nha Trang đã cử cán bộ chuyên môn hỗ trợ lắp đặt máy.
Và hướng dẫn cho cán bộ nhân viên Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam vận hành và thực hiện xét nghiệm.